Chiều qua mùng 1 tháng 11, tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức lễ tổng kết trao giải cuộc thi tìm hiểu pháp luật trong thanh niên quân đội năm 2000.
Với nội dung xoay quanh những quy định liên quan trực tiếp đến thanh niên trong 12 văn bản luật hiện hành.
Và một thông tư của Bộ Quốc phòng.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 420.000 bài thi của cán bộ đoàn viên thanh niên trong và ngoài quân đội gửi tham dự.
Trong đó có gần 100.000 bài thi cấp trên trực tiếp cơ sở, hơn 12.000 bài thi cấp trực thuộc Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng, hơn 10.000 bài thi của đoàn viên, thanh niên các đơn vị kết nghĩa, gần 570 bài thi cấp toàn quân.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao một giải nhất, 5 giải nhì, 15 giải ba, 40 giải khuyến khích và 5 giải đơn vị.
Có thành tích xuất sắc trong tổ chức tham gia cuộc thi.